Trước thềm Đại hội Đảng các cấp, quy định của Bộ Chính trị về việc kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ.
Và chống chạy chức chạy quyền đã được ban hành.
Quy định này đang làm nức lòng cán bộ, đảng viên, nhân dân cả nước và tăng thêm sự tin tưởng và quyết tâm của Đảng.
Trong việc xây dựng đội ngũ cán bộ đủ đức đủ tài, ngang tầm nhiệm vụ.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Với nhiều người, quy định mới này của Bộ Chính trị là một chốt chặn quan trọng.
Nhằm không để lọt những người không đủ tiêu chuẩn lọt vào hàng ngũ cán bộ lãnh đạo các cấp.
Và là chỗ dựa vững chắc để đấu tranh với tình trạng lạm quyền trong công tác cán bộ.
Thể hiện một quyết tâm chính trị rất cao để không thể đưa lọt những người không xứng đáng.
Cái tinh thần là như thế. Đặc biệt là những người suy thoái về tư tưởng chính trị, những người cơ hội về chính trị.
Cũng tạo ra một cái xu thế đó là ngăn chặn cái xấu.
Và phát huy cái tốt, tạo chỗ giữa cho những người tốt và ngăn ngừa những người lộng hành, những người sai trái.
Và tác dụng trước hết của quy định này là sẽ tác động trực tiếp đến nhận thức và trách nhiệm của những người được giao thực hiện công tác cán bộ.
Nhất là những người đứng đầu, ai đủ tiêu chuẩn theo quy định thì đưa vào cơ cấu.
Nếu không thì dứt khoát không bố trí, cho dù có chạy trọt hay tác động bằng các cách khác.
Những đồng chí nào không có khả năng, năng lực hoặc là cái trách nhiệm thì chúng tôi đều loại ra khỏi quy hoạch.
Chúng tôi cương quyết là không được đưa vào cấp ủy, trước hết là cứ thế.
Tức là không đề xuất, không giới thiệu tham gia cấp ủy.
Đưa những cán bộ đảng viên không đủ tiêu chuẩn tiêu chí để đưa ra khỏi quy hoạch và đưa ra khỏi chức danh cán bộ chủ chốt lãnh đạo ở các cấp, ở các địa phương.
Và tỉnh Sơn La thì cũng thực hiện nghiêm túc chủ trương quan điểm chỉ đạo của Trung ương.
Tuy nhiên, có một điểm yếu là văn bản quy định thì nhiều nhưng việc thực hiện thường chưa thật sự kiên quyết, dẫn đến hiệu quả không cao.
Thực tế công tác.
Cán bộ thời gian qua đã cho thấy rất rõ điều đó.
Vì thế, để quy định mới này phát huy hiệu quả cao trong thực tế thì cần quy định trách nhiệm cụ thể của cá nhân, tổ chức khi để lọt người không đủ tiêu chuẩn vào hàng ngũ cán bộ lãnh đạo các cấp.
Tôi cũng đề nghị một nữa là từ nay trở đi phải xem xét nữa là những ai chọn người mà sau này không thành công.
Thì chúng ta phải truy trách nhiệm những người phát hiện chọn người không đúng.
Và như thế thì rõ ràng là cái người chọn cán bộ cũng phải có trách nhiệm.
Và từ đó cũng có trách nhiệm.
Không chỉ là chọn rồi mà còn là góp ý xây dựng, giám sát, kiểm tra, giúp cho cái người mình chọn làm tròn cái điều mình mong.
Đây là một kiến nghị hay, bởi một khi phải chịu trách nhiệm cá nhân đến cùng với những người mình tiến cử thì không ai dám lạm quyền để đưa những người không đạt yêu cầu vào hàng ngũ.
Và cũng không dám nhận quà cáp để tạo điều kiện cho những người chạy chức, chạy quyền thực hiện được mưu đồ của họ. Quy định vì thế mà được thực hiện nghiêm ngặt hơn và phát huy tác dụng cao hơn trong cuộc sống.